Sau hơn 30 giờ truy xét nóng, Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ đối tượng Trương Công Quảng, 19 tuổi.
trú tại tỉnh Quảng Nam, gây ra nhiều vụ trộm cắp trên địa bàn.
Trước đó, một bị hại đã đến công an quận Cẩm Lệ trình báo về việc bị kẻ gian dùng kìm cộng lực phá khóa cửa.
Trộm cắp một iPad, một điện thoại di động, hai laptop và khoảng 4 triệu đồng tiền mặt, tổng giá trị khoảng 30 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Quảng đã thừa nhận gây ra vụ trộm cắp trên cùng với 6 vụ khác trên địa bàn.